Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã đưa ra quy định các phương tiện được nhượng quyền khai thác tại cảng có tuổi khai thác không quá 6 năm.
Kể từ ngày được cấp giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô lần đầu.
Hết thời hạn 6 năm, doanh nghiệp taxi không được phép khai thác tại cảng mà chỉ có thể tiếp tục sử dụng phương tiện ở các khu vực khác theo quy định của pháp luật hiện hành.
Hiện tại có 13 hãng taxi được nhượng quyền, với trung bình khoảng 1.200 xe hoạt động.
Những quy định này đã thực sự phù hợp với Nghị định 86 của Chính phủ về quản lý vận tải ô tô hay chưa?
Mời quý vị cùng tìm hiểu những ý kiến xung quanh vấn đề này.
Nghị định 86 của Chính phủ nêu rõ, xe taxi có niên hạn sử dụng không quá 8 năm tại đô thị loại đặc biệt và không quá 12 năm tại các địa phương khác.
Vậy quy định mới của Cảng hàng không quốc tế Nội Bài sẽ có tác động như thế nào đối với hoạt động vận tải trong nước?
Khi tham gia sân bay quốc tế Nội Bài thì các hãng taxi phải tuân thủ theo bộ tiêu chuẩn của sân bay khi được nhượng quyền khai thác vận chuyển hành khách mặt đất tại sân đỗ ô tô cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Tuy vậy, quyền lợi vẫn chưa được bảo đảm một cách khách quan. Đầu năm 2017 thì họ có cảng không có thu cái phí nhượng quyền của các doanh nghiệp là 1.350.000 đồng một đầu xe và phí khai thác sân đỗ là 1.350.000 đồng một đầu xe, tổng là 2,7 triệu một xe một tháng. Khó khăn thì chúng tôi cho là hiện nay là.
Những cái hoạt động của như Uber, Grab hoặc là những xe của các tổ chức cá nhân khác, người ta đưa đón khách, người ta khai thác đấy thì về mặt bảo vệ quyền lợi thì vẫn chưa đảm bảo quyền lợi chúng tôi được.
Ngoài ra, có nhiều ý kiến cho rằng Cảng hàng không quốc tế Nội Bài là doanh nghiệp nên không thể tự đưa ra quy định riêng khác với nghị định của chính phủ.
Cái việc mà sân bay Nội Bài tự đặt ra cái niên hạn đời xe chạy taxi đấy là hoàn toàn trái luật và đã trái luật thì phải sửa.
Bởi vì cái nghị định 86 mà Thủ tướng Chính phủ.
Ký ban hành là niên hạn taxi ở thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là 8 năm, còn ở các tỉnh là 12 năm.
Vậy thì bây giờ khi cái mục tiêu của sân bay Nội Bài chúng tôi cho cũng là một mục tiêu tốt.
Là mục tiêu là làm cho chất lượng phương tiện nó tốt hơn để phục vụ khách trong nước và ngoài nước tốt hơn.
Tuy nhiên, khi đặt ra các cái giải pháp thì cần phải nghiên cứu về luật kỹ hơn.
Có làm như thế thì xã hội mới ổn định.
Nếu như mỗi đơn vị vận tải, mỗi địa phương cứ đặt ra một cái luật riêng.
thì chắc chắn là sẽ đạt ra một cái luật riêng

Khi có cái cát cứ đó, đúng không ạ? Có cát cứ đó thì sẽ sinh ra lợi ích, lợi ích về quyền lực đầu tiên.
Quyền lực cho nên người ta ra văn bản đó và người ta mới bắt các loại phương tiện thực hiện theo ý chủ quan người ta tới 70-80%, đúng không ạ?
Đấy, sinh ra thứ nhất là cái quyền lực.
Mà đã ra quyền lực thì dẫn đến lợi ích nhóm về kinh tế.
Mà lợi ích nhóm kinh tế thì sẽ có những cái rất khó xử lý.
Đối với cái việc mà của.
Các cái doanh nghiệp.
Mà doanh nghiệp không chấp hành thì bị xử lý, bị phạt.
Việc nâng cao chất lượng dịch vụ phục vụ hành khách là điều cần làm.
Đặc biệt là đối với cảng hàng không quốc tế, là cửa ngõ ra vào của Việt Nam với thế giới.
Tuy nhiên, việc ban hành bất cứ quy định nào cũng phải đúng luật.
Và cảng hàng không quốc tế Nội Bài có ban hành quy định về vận tải như thế nào?
Cũng cần tuân thủ nghiêm những quy định tại Nghị định 86 của Chính phủ đã và đang có hiệu lực thi hành.